Vào ngày 26 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và thu giữ 9 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Giàng Bả Dế sinh năm 1976, trú tại bản Tà Hốc.
Xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, thu giữ 9 bánh heroin, hai điện thoại di động.
Một xe máy cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giàng Bả Dế khai nhận đã nhận lời.
Của một người đàn ông dân tộc Mông vận chuyển 9 bánh heroin từ bản cát.
Xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đến khu vực ubnd xã Nàng Nghịu.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, sau đó sẽ được trả tiền công là 5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, vào sáng ngày hôm nay ngày 27 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Anh.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 8 tại khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai thai phụ là Nguyễn Thị Hân và Nguyễn Thị Trúc Ly.
Đang nhận hai thùng giấy bên trong có cất dấu 31 bọc ma túy đá, trọng lượng trên 350 gram.
Được ngụy trang trong hộp sữa và hai hộp khăn giấy ướt.
Tại cơ quan công an, Ly và Hân khai nhận số ma túy trên của Nguyễn Thị Kim Anh.
Đặt mua từ tp hcm gửi về.
Rồi thuê Ly và Hân đi nhận.
Bằng thủ đoạn trên, Kim Anh còn thuê Hân đi nhận mua ma túy 4 lần.
Ly đi nhận ma túy ba lần và được trả công từ 300 cho tới 400 ngàn đồng mỗi lần.
Ngoài ra Hân còn được Kim Anh thuê đi giao ma túy hàng ngày và trả công là 200 đồng một lần.
Trước đó Hân và Lý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.